Để hỗ trợ ngư dân khai thác, nuôi trồng thủy sản và dịch vụ khai thác hải sản trên các vùng biển xa bờ.
Tỉnh Quảng Ngãi vừa hỗ trợ trên 44 tỷ đồng cho 440 lượt tàu thuyền các vùng biển bãi ngang ven biển.
Trong đợt hỗ trợ lần này có 381 tàu cá của ngư dân các huyện Lý Sơn, Bình Sơn, Đức Phổ và thành phố Quảng Ngãi.
Được hỗ trợ nhiên liệu với tổng kinh phí 42,5 tỷ đồng.
Số kinh phí còn lại hỗ trợ mua máy thông tin liên lạc HF cho 59 tàu cá.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có trên 5.000 tàu thuyền đánh bắt thủy hải sản.
Trong đó có khoảng 60% tàu thuyền ngư dân đánh bắt xa bờ, các ngư trường truyền thống Trường Sa, Hoàng Sa.
Do vậy, chính sách hỗ trợ này sẽ giúp ngư dân có thêm kinh phí đầu tư tiếp tục vươn khơi bám biển.